Những ngày giáp Tết này, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xuất hiện thông tin Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai đang thực hiện chương trình giải cứu gà ta, giúp nông dân trước việc giá gà giảm mạnh.
Tuy nhiên, thực hư của việc giải cứu này như thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Chiều ngày 31 tháng 1, gà ta sống với mức giá 60.000 đồng được bán ngay sát Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai.
Chỉ trong thời gian ngắn đã thu hút nhiều người dân đến mua, tạo không khí buôn bán sôi động.
Người đàn ông này tự giới thiệu là Hoàng Văn Cần, cán bộ của Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai và tích cực giới thiệu về ý nghĩa thực hiện giải cứu gà ta giúp nông dân trên địa bàn.
Theo ông Cần, giá gà ta giảm mạnh trong thời điểm giáp Tết nên Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai quyết định vào cuộc hỗ trợ người dân chăn nuôi bằng cách thu mua gà của nông dân, lập ra các điểm bán giá bình ổn để tiêu thụ gà đến 30 Tết.
Hiện tại chúng tôi đang làm đây thì nó cũng mới.
Cá nhân là được là trên thành phố Biên Hòa, các phường xã thành phố Biên Hòa thì mới được 8 điểm thôi.
Mặc dù cái lượng nó chưa có lớn nhưng mà đây cũng là một cái động tác để mà cũng qua báo đài đây thì chúng tôi cũng có một cái lời là gửi gắm đến người tiêu dùng và là cộng đồng là chúng ta cùng chung tay để mà giải cứu con gà ta cho người chăn nuôi.
Giá gà ta rẻ hơn thị trường, lại được bán ngay trên tuyến đường trung tâm thành phố Biên Hòa nên thu hút nhiều người mua.
Thậm chí như người đàn ông này.
Mua khoảng 10 con gà, trước ống kính máy quay phim của phóng viên, ông Hoàng Văn Cần còn tặng thêm một con.
Tôi đi trên đường thì tôi thấy cái đề giá gà 60-70.
Tôi thấy phù hợp hơn chỗ khác thì tôi ở chỗ này nó lại là chỗ hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Tôi muốn là góp một tí gì đó để ủng hộ cho người chăn nuôi.
Để tìm hiểu về chương trình giải cứu gà ta do Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai thực hiện.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ với Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Đồng Nai.
Tại đây, ông Huỳnh Thành Vinh, giám đốc sở cho biết.
Giá gà ta trên địa bàn có giảm so với tháng trước.
Nhưng tỉnh hoàn toàn không có chủ trương giải cứu ở thời điểm này.
Ngay sau đó, ông Vinh cùng cán bộ của sở đã trực tiếp ra điểm bán gà để tìm hiểu sự việc.
bây giờ lại đưa ra ngay ngay tại sao thông nghiệp có bán như thế này
Tại sở nông nghiệp mà bán.
Phải nói thật là tôi không đồng ý tí nào. Giúp cho bà con thì các anh cũng giúp và chúng tôi cũng giúp.
Cùng nhau giúp bà con.
chưa đến bước đoàn thái
Chấp luôn là cái vệ sinh thú y, là vệ sinh phòng dịch.
Ở đây anh chẳng biết.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai cũng yêu cầu Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai.
Chấm dứt thực hiện giải cứu bán gà sống ngay vào chiều tối qua 31 tháng 1.
Sau khi có động thái trên, phóng viên đã đặt nhiều câu hỏi liên quan đến chương trình giải cứu gà ta với ông Nguyễn Kim Đoán.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, nhưng ông Đoán không trả lời.
Như vậy, việc giải cứu gà ta trong những ngày giáp Tết do Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai tự nghĩ ra.
Dư luận mong muốn các cơ quan chức năng cần làm rõ màn giải cứu gà ta để trục lợi.
Bất chấp vấn đề an toàn thực phẩm đối với người tiêu dùng dịp Tết.